Liên quan đến việc một xe tải cán phải rất nhiều đinh trên tuyến quốc lộ 37 đoạn qua địa phận tỉnh Sơn La.
Gây ảnh hưởng tới tâm lý của nhiều người dân. Lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã chủ động kiểm tra, rà soát và làm rõ thông tin.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt trên tuyến đường quốc lộ 37 đoạn từ ngã ba Cò Nòi thuộc huyện Mai Sơn đi huyện Bắc Yên của tỉnh Sơn La.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin về việc rải đinh trên tuyến đường quốc lộ này.
Thì Giám đốc Công an tỉnh Sơn La đã có cuộc họp với các cơ quan chức năng và yêu cầu xác minh làm rõ sớm nhất vụ việc.
Và theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, trong những ngày này, lực lượng công an của huyện Mai Sơn và công an của tỉnh Sơn La.
Đã thường xuyên có mặt ở đây để kiểm tra cũng như nhắc nhở với các chủ phương tiện lưu thông trên đây.
Quốc lộ 37 đoạn qua bản Hua Non, xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn là khu vực xảy ra tình trạng giải đinh.
Gây mất an toàn giao thông như một số trang mạng xã hội đã đưa tin cách đây không lâu. Theo phản ánh của.
Người dân sinh sống tại khu vực này, từ trước đến nay chưa có trường hợp nào các phương tiện bị thủng lốp mà nguyên nhân là do cán phải đinh khi lưu thông qua đoạn đường này.
Còn theo những người lái xe thường xuyên hoạt động trên tuyến quốc lộ 37.
Thì vấn đề nhiều xe.
Tải dính phải đinh được bố trí tinh vi như trên mạng xã hội lan truyền những ngày qua, họ chưa bao giờ gặp. Tôi thì tôi cũng đi hay đi đường này, nhưng mà tôi thì tôi chưa bị bao giờ, nhưng mà vừa rồi tôi cũng nghe thấy trên mạng.

Xác định hành vi giải đinh trên đường là cực kỳ nguy hiểm, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn giao thông.
Nên ngay khi tiếp nhận thông tin, lực lượng chức năng tỉnh Sơn La đã chủ động kiểm tra.
Giả soát và xác định ngoài vụ việc nêu trên, từ trước đến nay chưa có trường hợp nào tương tự xảy ra tại địa bàn.
Thực tế thì một số phương tiện thông tin đại chúng có đưa tin là có cái tình trạng tức là bẫy đinh.
Trên tuyến đường quốc lộ 37 trong thời gian dài.
Nhưng mà công an huyện Mai Sơn thì khẳng định là từ trước đến nay.
Ngoài cái trường hợp mà đến trình báo vào ngày 16 tháng 2 năm 2000.
Thì không có một trường hợp nào khác đến trình báo phản ảnh cái thông tin về cái tình trạng bẫy đinh trên tuyến đường quốc lộ 37 cả.
Đây là trường hợp duy nhất.
Để không tái diễn tình trạng giải đinh.
Gây mất an toàn giao thông, Công an tỉnh Sơn La và chính quyền huyện Mai Sơn tiếp tục triển khai các biện pháp tuyên truyền.
Nâng cao ý thức cho người dân, đặc biệt sẽ kiên quyết xử lý những trường hợp có dấu hiệu vi phạm.
Người dân và các phương tiện khi tham gia giao thông trên tuyến quốc lộ 37.
Đoạn qua xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La có thể yên tâm.
Khi tình trạng giải đinh đã được các cơ quan chức năng xác minh làm rõ.
Khi phát hiện có những dấu hiệu bất thường.
mọi người dân có thể phản ánh về đường dây nóng của công an tỉnh sơn la là sáu mươi chín hai trăm sáu mươi tám một trăm mười ba